Đối với đối tượng Nguyễn Văn Hải, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọc Trì, xã Bình Định, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới đầu mắt phải. Còn về tội trộm cắp tài sản, công an thị
Xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Ngô Văn Đức, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Vân Lôi, xã Bình Yên, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này cao 1m68 và có sẹo chấm cách 2,5 cm trên sau đầu lông mày phải.
Và đối tượng Sầm Văn Đức sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xóm mới.
Xã Quang Yên, huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc, bị công an quận Hà Đông, Hà Nội ra quyết định truy nã.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.